Trong hôm nay và ngày mai, do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô, mưa giảm nhanh xuống vài nơi.
Về nhiệt độ, tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội trời chuyển rét đậm.
Vùng núi có nơi rét hại với mức nhiệt giao động từ 11 đến 17 độ.
Nhưng thời tiết rét đậm sẽ không kéo dài lâu bởi sang ngày 3 tháng 12 nền nhiệt có xu hướng tăng dần trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến ít mưa.
Nhưng do nằm xa khối không khí lạnh nên mức nhiệt cao hơn đôi chút, giao động từ 12 đến 20 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Và đến ngày mùng 3, nền nhiệt tại đây cũng sẽ tăng nhẹ trở lại từ 1 đến 2 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, do đã nằm trong khối không khí lạnh nên mưa chỉ xuất hiện vài nơi.
Với mức nhiệt giao động từ 14 đến 20 độ, trời rét.
Và cũng từ ngày mùng 3, nền nhiệt tại đây sẽ tăng nhẹ.
Còn khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới đều có mưa rông.
Rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 ba trăm linh mm, có nơi trên 350 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ, giao động từ 15 đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu tác động của giải mây rông.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì mưa rông trên diện rộng.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 300 mm.
Có nơi lên trên 350 mm.
Người dân nơi đây cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cũng như ngập úng vùng trũng thấp.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giảm nhẹ, giao động từ 20 đến 27 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, nhiễu động phía Nam ít có khả năng ảnh hưởng đến thời tiết.
Nên tại đây sẽ phổ biến có mưa vài nơi, ban ngày có nắng.
Chỉ riêng vài địa điểm như là An Khê thuộc Gia Lai, Mờ Rắc thuộc Đắk Lắc.
Thời tiết sẽ có mưa vừa mưa to trong những ngày tới.
Nhiệt độ tại đây giao động.
Từ 17 đến 30 độ vào đêm và sáng trời rét.
Khu vực Nam Bộ từ đêm nay sang ngày 3 tháng
Mười hai, do ảnh hưởng của nhiễu động phía Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần và nâng trục lên phía Bắc.
Nên mưa rông có xu hướng gia tăng.
Cục bộ có nơi mưa to, đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Từ ngày bốn tháng 12, mưa có xu hướng giảm hơn.
Do có mưa nên nhiệt độ tại khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ, giao động từ 22 đến 30.